Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý I năm 2018.
Và tiếp tục thực hiện mệnh lệnh số 02 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Trong quý I năm 2018, lực lượng công an Hà Nội đã tập trung tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung hướng dẫn phân luồng giao thông trong giờ cao điểm.
Đặc biệt là trong dịp trước và trong Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát giao thông, xây dựng thực hiện các chuyên đề.
Kế hoạch xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Công tác phòng ngừa ủn tắc và tai nạn giao thông.
Hội nghị cũng đã đề ra những công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Bao gồm chủ động nắm tình hình tham mưu, kế hoạch giải quyết các vấn đề trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục tập trung lực lượng hướng dẫn phân luồng giao thông.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh số.
Hai của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội nhằm tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị trên địa bàn thành phố năm 2018, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Không chấp hành luật giao thông đường bộ, tổng kết công tác quý.
Toàn thành phố ghi nhận tình hình trật tự an toàn giao thông được duy trì ổn định.
Tỷ lệ tai nạn giao thông giảm so với cùng kỳ năm 2017.
Đây là tiền đề cho các lực lượng tiếp tục nỗ lực trong các tháng tiếp theo.